Ngày 25 tháng 10, Công an xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, tp Hcm đã lập hồ sơ.
Và bàn giao cho công an huyện để điều tra xử lý vụ đối tượng cướp giật và kéo ngã nạn nhân.
Trên đường để bỏ chạy xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, chiều ngày 20 tháng 10, một phụ nữ chạy xe máy trên đường Phạm Thị Dây.
xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn thì bị hai thanh niên áp sát giật điện thoại.
Nạn nhân sau đó cố giữ tài sản và bị hai đối tượng kéo lên một đoạn gây thương tích khắp người.
Người dân chạy ra hỗ trợ nhưng không kịp.
Diễn biến vụ việc được camera nhà dân ghi lại, lan truyền trên mạng xã hội khiến dư luận hết sức bức xúc.
Sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc, công an xã Thới Tam Thôn đã lập hồ sơ và bàn giao.
Cho công an huyện Hóc Môn điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Sau ngày thành phố Hồ Chí Minh mở cửa nới lỏng giãn cách xã hội, tội phạm trộm cắp cướp giật đang có chiều hướng gia tăng.
Do đó người dân cần cẩn trọng canh giữ tài sản, khóa cửa cẩn thận và ra đường không nên sử dụng điện thoại.
Mang nhiều trang sức có giá trị để tránh xảy ra các vụ việc đáng tiếc.